Vui khi với những tiêu chí rất cụ thể, Việt Nam đã năm thứ ba liên tiếp tăng bậc trên bảng xếp hạng này và năm nay tăng 11 bậc so với năm ngoái.
Tôi rất vui vì những điều tốt đẹp trong cuộc sống của chúng ta. Tự hào khi Việt Nam đã tăng bậc trên bảng xếp hạng này.
Ý thức cộng đồng mạnh mẽ, thói quen làm điều tốt đối với người khác, tìm mục tiêu sống rõ ràng cho bản thân, nhiều người đã chia sẻ đó là bí quyết hạnh phúc.
Tự bản thân mình cũng cảm nhận rất rõ, chất lượng cuộc sống của người dân Việt Nam ngày càng nâng cao, đời sống phát triển, môi trường hòa bình, ổn định, tự do và hạnh phúc.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ, không chỉ là niềm vui mà đó là sự tự hào. Phải khẳng định chất lượng cuộc sống của người dân Việt Nam đang ngày càng được nâng cao.
Việt Nam đã trở thành một điểm đến hòa bình của bạn bè quốc tế, không chỉ hấp dẫn bởi cảnh sắc thiên nhiên mà còn bởi con người Việt Nam hiền hòa, hiếu khách và thân thiện.
Hạnh phúc với bạn là gì? Một câu hỏi gợi nhiều suy nghĩ đối với cộng đồng mạng. Rất nhiều ý kiến được đưa ra, nhưng chung một quan điểm.
Những cá nhân hạnh phúc sẽ là nền tảng làm nên một đất nước hạnh phúc. Hạnh phúc sẽ được lan tỏa khi có chung cộng đồng trách nhiệm, khi không ai bị bỏ lại phía sau.
Được miễn phí về y tế, giáo dục để những gánh nặng của người dân được san sẻ, đó là điều mà tôi rất mong muốn.
Hạnh phúc là khi bằng lòng với những gì mình có. Để biết trong cuộc sống sẽ không thể không có những khó khăn, nhưng hãy cứ luôn nhìn về phía trước. Hạnh phúc là một hành trình, không phải là đích đến.
Không ai bị bỏ lại phía sau, một xã hội coi trọng tinh thần tương thân tương ái, sự sẻ chia, sự thay đổi tích cực từ những điều bình dị. Tự hào khi Việt Nam của chúng ta đã luôn ấm áp, nhân văn như thế.
Đây là một trong những hoạt động trọng tâm của chuỗi sự kiện truyền thông, triển lãm về quyền con người tại Việt Nam năm 2024.
Cộng đồng mạng mong muốn góp phần lan tỏa cuộc thi để mạng xã hội cũng sẽ là một kênh tương tác quảng bá hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam ra thế giới, nhằm khẳng định với thế giới rằng Việt Nam là một đất nước thanh bình, tươi đẹp, đang phát triển năng động và là một quốc gia hạnh phúc.
Hy vọng cuộc thi sẽ phát hiện và tôn vinh những khoảnh khắc, những câu chuyện có ý nghĩa về mọi mặt của đời sống Việt Nam.
Cuộc thi rất ý nghĩa để quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam, các giá trị văn hóa thiên nhiên trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đất nước Việt Nam ngày càng phồn vinh, thịnh vượng và hạnh phúc. Mong rằng thông điệp này sẽ được lan tỏa đến bạn bè quốc tế trong sự tự hào kiêu hãnh của người dân Việt Nam.
Làm như thế nào để duy trì một cách bền vững sự phát triển, để hạnh phúc thực sự dành cho tất cả mọi người dân?
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.